Thưa quý vị, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, sinh năm 1931, quê ở xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sau thời gian lâm bệnh, sáng nay, đồng chí đã từ trần vào hồi 2 giờ 52 phút tại Hà Nội, hưởng thọ 90 tuổi.
Ở nơi quê nhà, nhiều cán bộ nhân dân xã Đông Khê trong sáng nay đã tới nơi đồng chí sinh ra.
Để bày tỏ niềm tiếc thương dành cho người con ưu tú của quê hương.
Sáng nay, khu vườn cùng ngôi nhà gỗ thân quen, nơi chứng kiến sự ra đời trưởng thành của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đón nhiều cán bộ và nhân dân trong xã đến thăm.
Nghe tin đồng chí qua đời, mọi người về tìm lại những tình cảm và kỷ niệm sâu sắc đối với một người con Đông Khê ưu tú.
Sau khi nghe tin Bác mất thì không những cá nhân tôi mà Đảng bộ và nhân dân Đông Khê cũng rất đau buồn.
Vì Bác cũng là cái người con mà ưu tú của quê hương và cũng nặng lòng với quê.
Từ khi tốt nghiệp đại học thì chúng em, những đoàn viên thanh niên của xã Đông Khê luôn lấy Bác là một tấm gương.
Để chúng em phấn đấu rèn luyện để đứng vào hàng ngũ của Đảng cũng như là cố gắng rèn luyện phấn đấu trên tất cả các lĩnh vực.
Ông Nguyễn Quang Lân là người bạn đã gắn bó với đồng chí Lê Khả Phiêu suốt những năm tháng thiếu thời.
Sáng nay ông nhớ bạn mình, nhớ những lời hỏi thăm động viên bà con lối xóm mỗi lần về thăm quê.